Một điểm đáng chú ý trong hội nghị G20 năm nay là sự tham gia của các nước Đông Nam Á.
Trong đó, việc Việt Nam được mời tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 năm nay một lần nữa khẳng định vị trí.
Vai trò của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC trong cấu trúc quản trị khu vực và toàn cầu.
Đồng thời cho thấy Việt Nam ngày càng trở thành một đối tác tin cậy và có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Việc Việt Nam được mời tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 cho thấy quốc tế ngày càng đánh giá cao vai trò.
Cũng như đóng góp của Việt Nam trong tiến trình phát triển của thế giới.
Nghị sĩ Quốc hội Liên bang Đức Rolf Mützenich cho biết rất vui mừng khi Việt Nam tham dự hội nghị thượng đỉnh G20.
Với tư cách khách mời, bởi Việt Nam có một vị trí đặc biệt tại khu vực ASEAN.
Theo đó, Việt Nam với tư cách là Chủ tịch APEC 2017 đóng vai trò rất quan trọng trong việc chia sẻ những khó khăn.
Thách thức được đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh G20 lần này.
Theo đánh giá của các chuyên gia Đức, năm 2017 là năm mang đến nhiều cơ hội để phát triển hơn nữa.
Trong quan hệ song phương giữa Việt Nam và Đức với những điểm tương đồng về diện tích, dân số.
Và sự đan xen về lợi ích giữa hai nền kinh tế.